Ngày hôm nay, bốn khu vực của Ukraine bao gồm Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia.
Bắt đầu lấy ý kiến người dân về việc sáp nhập vào Liên bang Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin trong một bài phát biểu ngày 21 tháng 9 cho biết.
Moscow ủng hộ quyết định được đưa ra trong cuộc trưng cầu ý dân.
Trong khi chính quyền Kiev và nhiều quốc gia phương Tây đã ngay lập tức tuyên bố phản đối bước đi này.
Và khẳng định sẽ không công nhận kết quả cuộc trưng cầu ý dân về việc sáp nhập Nga.
Dù bắt đầu lấy ý kiến từ ngày hôm nay, tuy nhiên vì lý do an ninh.
Việc bỏ phiếu trực tiếp sẽ diễn ra vào duy nhất ngày 27 tháng 9.
Từ hôm nay tới thời điểm đó, người dân bốn tỉnh Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia.
Sẽ bỏ phiếu theo từng nhóm hoặc gửi các lá phiếu theo đường bưu điện hoặc giới chức trách đến địa điểm thu phiếu.
Sẽ có gần 2.000 điểm bỏ phiếu trên khắp bốn tỉnh miền đông Ukraine và một số tại Nga.
Nơi những người Ukraine tại miền đông đang sơ tán.
Tiếng Nga là ngôn ngữ duy nhất được viết trên phiếu bầu do chính quyền ly khai ở Donetsk và Lugansk phát hành.
Trong khi đó, các lá phiếu của người dân Kherson và Zaporizhia được in bằng tiếng Nga và tiếng Ukraine.
Chính quyền ly khai ở bốn tỉnh của Ukraine đều cam kết sẽ tối đa hóa tính minh bạch và hợp pháp.
Của các cuộc trưng cầu ý dân và quá trình bỏ phiếu sẽ được các quan sát viên quốc tế giám sát.
Do tình hình bất ổn tại Ukraine, chính quyền địa phương của bốn vùng trên đều chuẩn bị tăng cường.
Các biện pháp an ninh trong những ngày bỏ phiếu để đảm bảo.
An toàn cho người dân và các quan sát viên nước ngoài.
Trong phản ứng từ Ukraine và phương Tây, chính phủ Ukraine cho rằng triển vọng ngoại giao.
Cho cuộc xung đột Nga-Ukraine sẽ kết thúc nếu trưng cầu ý dân diễn ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Cũng như NATO, Liên minh châu Âu đều lên tiếng phản đối các vùng của Ukraine trưng cầu ý dân.
Tuyên bố sẽ không công nhận kết quả hay bất kỳ động thái sáp nhập lãnh thổ nào.
Hôm qua, trong cuộc họp đặc biệt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tổng thư ký Antonio Guterres cũng lên tiếng bày tỏ quan ngại về sự kiện này.